Kính chào quý vị. Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Trần Minh Lợi, sinh năm 19.
Trú tại huyện Chư Quynh để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Đối tượng Trần Minh Lợi là chủ trang Facebook Diệt giặc nội xâm. Trước đó vào tháng 3 năm 2017, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án đưa nhận hối lộ.
Và lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi. Trong vụ án này, bị cáo Trần Minh Lợi đã bị tuyên mức án 4 năm 6 tháng tù giam về tội đưa hối lộ.
Sau khi bị cáo này kháng cáo thì vào tháng 7 năm 2018, Tòa nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã mở phiên tòa phúc thẩm tuyên y án đối với bản án của cấp sơ thẩm.
Sau khi chấp hành xong án phạt, đối tượng Trần Minh Lợi về sinh sống tại thôn 4 xã Ea Bờ Hốc, huyện Chư Quynh và thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ tư vấn Trần Minh Lợi TV.
Vào ngày hôm qua, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lâm Văn Phi Hổ, 30 tuổi, trú tại ấp Tân Cường, xã Tân Hà, huyện Tân Châu về hành vi giết người.
Trước đó vào tối ngày 28 tháng 11 tại một quán cà phê, Hổ đã dùng dao đâm một phụ nữ 38 tuổi trú tại ấp Trường Lưu, xã Trường Đông, thị xã Hòa Thành, khiến nạn nhân tử vong rồi bỏ trốn.
Sau 12 giờ truy tìm, lực lượng công an xác định đối tượng Hổ đang lẩn trốn ở khu vực chợ Mê Mốt, Campuchia nên đã phối hợp với các đơn vị liên quan bắt giữ thành công đối tượng Lâm Văn Phi Hổ, thu giữ hai điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận có quan hệ tình cảm và sống với nạn nhân như vợ chồng. Do ghen tuông nên thời gian gần đây giữa hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vào tối ngày 28 tháng 11, sau khi cãi vã, đối tượng đã dùng dao đâm nạn nhân nhiều nhát rồi bỏ trốn sang Campuchia.
Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa tiến hành khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt đối với hai cha con Nguyễn Thanh Tây, 41 tuổi và con trai 14 tuổi, quê tỉnh Quảng Trị, tạm trú tại thành phố Thủ Đức về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, do cần tiền tiêu xài, Nguyễn Thanh Tây bảo con trai đặt mua hai biển số giả, hai bình xịt hơi cay, hai roi điện, ná thun và 10 viên bi bằng thủy tinh.
Vào dạng sáng ngày 12 tháng 11, Tây chở con trai đi tìm con mồi, đến đường Hà Huy Giáp, quận 12 thì phát hiện người đàn ông đi xe máy SH một mình.
Người cha phóng xe máy vượt lên để con trai ngồi sau xịt hơi cay, rồi cầm roi điện tấn công liên tiếp khiến cho nạn nhân bất tỉnh, sau đó lấy đi túi đeo chéo và xe máy SH.
Lần theo dấu vết, trinh sát phát hiện hai đối tượng đi trên nhiều tuyến đường ở quận Gò Vấp. Sau đó thay biển số giả, quần áo đi về hướng thành phố Thủ Đức.
Trên đường đi, hai đối tượng giấu xe vào căn nhà trong hẻm ở đường Hoàng Hoa Thám, quận Bình Thạnh.
Ba tổ trinh sát mật phục xung quanh khu vực này, phát hiện đối tượng lập tức khống chế, khám xét các nơi có liên quan thì phát hiện bình xịt hơi cay, roi điện, ná bắn bi và xe máy SH.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai vào ngày hôm qua đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự mua bán trái phép chất ma túy.
Vào sáng ngày 30 tháng 11, tổ công tác đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai chủ trì phối hợp với các đơn vị đang thực hiện nhiệm vụ tại khu vực biên giới thuộc đường T1 tổ 6, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
đã phát hiện xe ô tô bán tải đang dừng đỗ ven đường có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện đối tượng là Chảo Văn Cầu, trú tại tỉnh Lai Châu, đang tàng trữ hai túi heroin.
Đối tượng Cầu khai nhận đến huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên để mua hai gói heroin khối lượng hơn 112 gram về thành phố Lào Cai để bán cho một đối tượng đã hẹn trước đó với giá là 60 triệu đồng.
thì bị tổ công tác bắt giữ và hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, liên tiếp trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã đấu tranh.
Triệt phá thành công nhiều đường dây tội phạm mua bán sản xuất các loại ma túy thế hệ mới với quy mô và tính chất đặc biệt lớn.
Diễn biến này của tội phạm cho thấy hiện nay các loại ma túy thế hệ mới đang là mối hiểm họa gây ra nhiều hệ lụy với giới trẻ.
Hàng ngày hàng giờ, tội phạm ma túy vẫn tiếp tục bào chế, sản xuất ra hàng trăm các loại sản phẩm là ma túy núp bóng dưới vỏ bọc là đồ ăn, thức uống, các loại thực phẩm chức năng hay là thuốc lá điếu, thuốc lá điện tử.
Đây là một thiếu niên 16 tuổi ở thành phố Bắc Giang.
Chỉ vì thiếu hiểu biết và nghe theo lời dụ dỗ của bạn mà đã thử hút thuốc lá điện tử khiến bị sốc thuốc, gây co giật, bất tỉnh.
Điều tra làm rõ nguồn gốc của số thuốc lá điện tử, cơ quan công an đã thu giữ một lọ nhựa bên trong đựng chất lỏng nghi là ma túy, 11 bóp thuốc lá điện tử và một số vật dụng, phương tiện có liên quan.
Kết quả giám định cho thấy có 10 bóp thuốc lá điện tử đều có chứa chất ma túy.
Mua biết qua mạng là cháu mua bán với mục đích là kiếm lời. Việc sử dụng.
Thuốc lá điện tử đang rất phổ biến trong giới trẻ hiện nay.
Nhận thấy nhu cầu ngày càng cao nên các đối tượng liên tục tung ra các loại thuốc lá điện tử với hình thức bắt mắt kèm theo những lời quảng cáo là có chất kích thích mới lạ, hấp dẫn.
Nhưng thực chất đều là ma túy mới do các đối tượng điều chế và đưa vào tinh dầu thuốc lá điện tử.
Trong khi đó, việc mua bán các sản phẩm này hiện diễn ra tràn lan trên mạng xã hội.
Vừa qua, tại một số địa phương đã xảy ra nhiều vụ học sinh bị ngộ độc do hút thuốc lá điện tử.
Khi em sử dụng thuốc lá điện tử có chứa chất ma túy cần sa, lúc đấy thì cảm giác của em rất là hưng phấn.
Trong đầu lúc nào cũng vang lên tiếng nhạc, những tiếng âm thanh lớn.
Thực tế thì lớp trẻ chúng ta mà chủ yếu là các cháu thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên là thích khám phá, thích tìm tòi và muốn thể hiện mình.
Thì đánh vào đúng cái tâm lý này thì các đối tượng đã sử dụng.
Sản xuất các cái mẫu mã rất bắt mắt, quảng cáo rằng là những cái chất này chỉ là chất kích thích nhưng không phải là ma túy.
Nhưng thực chất đây là loại ma túy núp bóng các cái dạng.
Có hai dạng, thứ nhất là ma túy tổng hợp thì núp bóng ở trong các cái đồ uống.
Còn ma túy tinh dầu cần sa thì được núp bóng ở các dạng thuốc lá, điếu.
Rồi thuốc lá điện tử.
Thì tác hại của cái này thì gây chúng ta cho người sử dụng là mất trí nhớ và mất kiểm soát kể cả về hành vi.
Mối nguy hại do thuốc lá điện tử có chứa chất ma túy len lỏi vào môi trường học đường là thực tế đang rất báo động.
Lực lượng chức năng đã đấu tranh bóc gỡ nhiều đường dây tội phạm sản xuất, điều chế các chất ma túy đưa vào tinh dầu thuốc lá điện tử.
Để phòng ngừa, ngăn chặn hiệu quả những sản phẩm độc hại này, rất cần sự chung tay của toàn xã hội, của các ban ngành chức năng và đặc biệt là vai trò của nhà trường và gia đình.
Thưa quý vị, Quảng Ninh là địa bàn hội tụ đầy đủ các tuyến giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Trong đó chỉ tính riêng hệ thống giao thông đường bộ thì toàn huyện hiện có 6 tuyến quốc lộ đi qua với tổng chiều dài là 130 km.
Tuyến đường tỉnh lộ 559 và 564B với hàng trăm tuyến km đường cấp.
Huyện, cấp xã. Đây là những điều kiện thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Tuy nhiên cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự an toàn giao thông.
Để kiểm soát và hạn chế các vấn đề về an ninh trật tự và an toàn giao thông, cùng với đó là kéo giảm tai nạn giao thông đường bộ.
Thì nhiều biện pháp đã được lực lượng chức năng xây dựng triển khai, nhất là trong thời điểm cuối năm và cận Tết Nguyên đán.
12 giờ tại tuyến đường dạo ven biển Trà Cổ, thành phố Móng Cái, tổ công tác lập chốt lưu động kiểm tra tình trạng vi phạm nồng độ cồn. Tài xế này có nồng độ cồn là 0,00 mg trên một lít khí thở. Nồng độ này cũng tương tự với tài xế xe 5 chỗ.
Ra đường thì tốt nhất là không nên sử dụng rượu bia, mà đã sử dụng rượu bia thì theo mình là không nên lái xe.
Vì an toàn cho mình và an toàn cho mọi người khi tham gia giao thông.
Thì song song với công tác xử lý là công tác tuyên truyền đã ảnh hưởng tích cực đến người dân. Người dân đã rất ý thức là đã uống rượu bia là không.
Điều khiển xe, người ta sẽ nhờ người thân đến đón hoặc là có sử dụng một số dịch vụ đưa đón khác.
Còn đây là một buổi tuần tra kiểm soát phương tiện cơ giới tại quốc lộ 18 đoạn qua thành phố Hạ Long.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện nhiều xe đăng ký kinh doanh hợp đồng nhưng lại gắn bảng hiệu tuyến cố định.
Lái xe không xuất trình được hợp đồng và danh sách hành khách, nhiều xe đón trả khách sai quy định.
Để tập trung vào công tác.
Xử lý đối với xe vận chuyển hành khách và công nơ đạt hiệu quả cao thì đội cảnh sát giao thông số 2 tăng cường công tác điều tra cơ bản.
Đặc biệt là trong quá trình tuần tra kiểm soát thì cũng bố trí các đồng chí cán bộ sử dụng các thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ để ghi nhận lại các hành vi vi phạm.
Kiểm tra nồng độ cồn, kiểm soát hoạt động kinh doanh vận tải, tuần tra xử lý vi phạm giao thông là các biện pháp được Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ninh triển khai.
Nhằm kéo giảm tai nạn giao thông.
Với phương châm không có vùng cấm, không ngoại lệ, tất cả các trường hợp vi phạm đều lập biên bản xử lý theo quy định.
Chúng tôi đang tập trung chỉ đạo thực hiện tốt cái kế hoạch số 382 cũng như kế hoạch của Bộ Công an và kế hoạch số 5189 của Giám đốc Công an tỉnh.
Về tăng cường tổng kiểm soát, xử lý với các phương tiện vận chuyển hành khách và xe container trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Với mục đích là giảm thiểu tai nạn giao thông, kéo giảm tai nạn giao thông.
Mặc dù triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông. Tuy nhiên, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Trong 10 tháng năm 2023, giảm tiêu chí so với cùng kỳ năm ngoái, giảm 3 về số vụ, số người chết giảm 1.
vẫn còn xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng, làm chết 8 người, bị thương 3 người.
Đồng thời với đó, từ giờ đến cuối năm, chúng tôi tiếp tục tham mưu cho lãnh đạo tỉnh, công an tỉnh để ra quân quyết liệt chỉ đạo.
Với mục đích là tiếp tục kéo giảm tai nạn giao thông, đảm bảo an toàn tốt nhất cho người dân đi lại trong các kỳ nghỉ lễ và dịp Tết Nguyên đán.
Thời điểm cuối năm cận Tết Nguyên đán, tình hình giao thông sẽ diễn biến khó lường.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng thì rất cần ý thức, nhận thức chấp hành của người tham gia giao thông.
Qua đó sẽ góp phần giúp tai nạn giao thông được kéo giảm.
Sau thời gian điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Nguyễn Duy Phương, 25 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Nai, tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo kết luận điều tra, Phương là đối tượng nghiện ma túy.
Đầu tháng 9 vừa qua, Phương được một đối tượng chưa rõ lai lịch thuê vận chuyển ma túy từ khu vực tỉnh Hà Tĩnh vào thành phố Hồ Chí Minh.
Với tiền công là 80 triệu đồng và được chuyển trước 21 triệu đồng.
Sau đó Phương thuê xe ô tô đến khu vực ngã ba Kỳ Anh, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Nhận 16 bánh heroin có khối lượng 5,64 kg.
Khi về đến km 94 400 cao tốc Phan Thiết Long Thành thuộc xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ.
Phương đã bị lực lượng công an Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an thị xã Gò Công phá tụ điểm cờ bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại một khu đất trống trên địa bàn, thu giữ gần 200 triệu đồng.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 14.
Con gà, 38 cặp cửa sắt, một cân đồng hồ, một tấm kính, 80 cuộn băng keo đã qua sử dụng.
Tạm giữ 32 điện thoại di động, 32 xe mô tô và gần 200 triệu đồng.
Tiến hành làm việc với 32 đối tượng có liên quan đến tụ điểm cờ bạc.
Các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Một đối tượng vận chuyển trái phép 60 kg pháo hoa nổ cất giấu trong thùng tự chế trên xe.
Vừa bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang.
Vào lúc 18 h 15 phút ngày 30 tháng 11 tại km 83 quốc lộ 8A thuộc địa phận xã Sơn Kim 1.
Huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, đối tượng Võ Trọng Dũng sinh năm 1990.
Chú huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, bị phát hiện cất giấu trong thùng tự chế trên xe trái phép.
Hộp pháo hoa nổ có trọng lượng 60 kg.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Võ Trọng Dũng khai nhận đã mua số pháo hoa nổ.
Ở chợ Lắc Sao ở Lào với giá là 10 triệu đồng để đưa về Việt Nam tiêu thụ.